Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Hoàng Thị Liêu sinh năm 1964, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, năm 2016, Liêu đã nhận 600 triệu đồng từ một gia đình có người nhà muốn làm việc tại cảng hàng không quốc tế Vinh.
Tuy nhiên sau khi nhận số tiền trên, Liêu sử dụng trả nợ và chi tiêu cá nhân. Đến nay vẫn không xin được việc như đã cam kết.
Cũng với thủ đoạn tương tự, trong thời gian trên, Liêu cũng hứa hẹn xin việc làm tại một số cảng hàng không quốc tế như Nội Bài, Phú Bài, Đà Nẵng.
Chiếm đoạt tiền của nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh và Nghệ An với tổng số tiền hơn 2,5 tỷ đồng.
Sau một thời gian điều tra, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định bắt giữ Hoàng Thị Liêu ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan điều tra, Liêu đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.